Tư cách đại biểu Hội đồng Nhân dân tỉnh khóa 14, nhiệm kỳ 2021-2026 đối với ông Lê Hùng Sơn, Bí thư huyện ủy, Chủ tịch Ủy ban nhân dân huyện Cô Tô. Vào ngày 9 tháng 12, trong ngày làm việc cuối cùng của kỳ họp thứ 6 Hội đồng Nhân dân tỉnh Quảng Ninh đã thực hiện quy trình bãi nhiệm đại biểu Hội đồng Nhân dân tỉnh khóa 14, nhiệm kỳ 2021-2026 đối với ông Lê Hùng Sơn, Bí thư huyện ủy, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân huyện Cô Tô. Được biết, do vi phạm nghiêm trọng trong các quy định của Đảng và tiêu
các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Chủ tịch Ủy ban Nhân dân huyện Cô Tô đã vi phạm quy chế làm việc, thiếu tu dưỡng rèn luyện, vi phạm trầm trọng phẩm chất chính trị, đạo đức lối sống, vi phạm quy định về những điều đảng viên không được làm, trách nhiệm nêu gương, quan hệ bất chính với cán bộ thuộc quyền.
Những vi phạm nêu trên đã gây dư luận, ảnh hưởng xấu đến uy tín của tổ chức đảng, chính quyền và hình ảnh của người cán bộ đảng viên.
Theo đó, Ủy ban Kiểm tra Trung ương quyết định cảnh cáo Ban Thường vụ huyện ủy Cô Tô nhiệm kỳ 2020-2025, đề nghị Ban Bí thư xem xét kỷ luật ông Lê Hùng Sơn.
Ông Lê Hùng Sơn sinh năm 1982, quê ở thị xã Nghi Sơn, tỉnh Thanh Hóa, trình độ tiến sĩ quản lý kinh tế.
Trước khi làm bí thư huyện ủy, chủ tịch huyện Cô Tô, ông Sơn từng làm phó bí thư rồi bí thư tỉnh đoàn.
Mới đây, ông Lê Hùng Sơn vướng scandal liên quan tới thuộc cấp ở huyện Cô Tô.
Nơi ông làm bí thư và gây nhiều điều tiếng trong dư luận.
Huyện đảo Cô Tô, tỉnh Quảng Ninh, ông Lê Hùng Sơn đã bị đình chỉ công tác để các đơn vị chức năng tiến hành kiểm tra.
Xem xét thi hành kỷ luật vì những hành vi đồi bại với một cán bộ văn hóa tại khách sạn.
Hành vi đó đã được công an điều tra, trích xuất camera tại khách sạn.
Vậy cụ thể hành vi đó như thế nào? Trích xuất camera có gì trong đó?
Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi ngay sau đây.
Quảng Ninh đình chỉ công tác, xem xét kỷ luật bí thư huyện đảo Cô Tô.
Trước đó, một số trang mạng xã hội Facebook người dân chia sẻ thông tin về việc ông Lê Hùng Sơn.
Bí thư huyện ủy, Chủ tịch Ủy ban nhân dân huyện Cô Tô bị tố cáo các hành vi hiếp dâm nhân viên cấp dưới.
Cụ thể, trong một cuộc ăn uống tại một nhà hàng trên địa bàn huyện.
Ông Sơn đã có hành vi không đúng chuẩn mực đối với một nữ cán bộ thuộc phòng văn hóa huyện Cô Tô.
Ngay sau đó, gia đình nữ cán bộ đã gửi đơn tố cáo ông Sơn đến cơ quan chức năng của tỉnh Quảng Ninh.
Ngay sau khi nhận được đơn tố cáo của công dân đối với ông Lê Hùng Sơn, Bí thư huyện ủy.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân huyện Cô Tô sáng ngày 12 tháng 11 dưới sự chủ trì của ông Nguyễn Xuân Ký.
Ủy viên Trung ương Đảng, Bí thư Tỉnh ủy, Chủ tịch Hội đồng Nhân dân tỉnh Quảng Ninh.
Ban Thường vụ Tỉnh ủy Quảng Ninh đã xem xét báo cáo của Ban Thường vụ Huyện ủy Cô Tô.
Và đề xuất của Ủy ban Kiểm tra Tỉnh ủy.
Sau khi thảo luận phân tích, Ban Thường vụ Tỉnh ủy Quảng Ninh.
Đình chỉ công tác đối với ông Lê Hùng Sơn, Bí thư huyện ủy. 2.
Giao Ban Cán sự Đảng Ủy ban nhân dân tỉnh chỉ đạo Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh.
Đình chỉ công tác Chủ tịch Ủy ban nhân dân huyện Cô Tô.
Giao Ủy ban Kiểm tra Tỉnh ủy tiến hành kiểm tra, xem xét, đề nghị thi hành kỷ luật đối với ông Lê Hùng Sơn. 4.
Chỉ đạo tổ chức đảng, các cơ quan bảo vệ pháp luật khẩn trương điều tra, xem xét.
Sớm có kết luận cụ thể vụ việc và xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Vừa qua, Ban Thường vụ Tỉnh ủy Quảng Ninh cho biết ông Lê Hùng Sơn, Bí thư huyện ủy.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân huyện đảo Cô Tô, Quảng Ninh bị đình chỉ công tác.
Xem xét kỷ luật do có biểu hiện tiêu cực, vi phạm đạo đức lối sống, vi phạm những điều đảng viên không được làm.
Ban Thường vụ Tỉnh ủy Quảng Ninh cũng giao tổ chức đảng, các cơ quan chức năng bảo vệ pháp luật.
Chỉ đạo nghiên cứu nội dung đơn tố cáo của công dân về hành vi cưỡng hiếp của ông Lê Hùng Sơn.
Khẩn trương vào cuộc điều tra, xem xét, sớm có kết luận cụ thể về việc và xử lý nghiêm theo đúng quy định của pháp luật nếu có.
Về thông tin ông Lê Hùng Sơn bị tố cáo hành vi hiếp dâm, lãnh đạo tỉnh Quảng Ninh đã giao công an tỉnh điều tra.
Làm rõ và tiếp tục xử lý nếu có.
Hiện cơ quan công an đã trích xuất camera tại khách sạn nơi xảy ra vụ việc để phục vụ công tác điều tra.
Sau khi nhận được đơn tố cáo của công dân đối với ông Lê Hùng Sơn, sáng ngày 12 tháng 11.
Ban Thường vụ Tỉnh ủy Quảng Ninh xem xét báo cáo của Ban Thường vụ Huyện ủy Cô Tô và đề xuất của Ủy ban Kiểm tra Tỉnh ủy.
Sau khi thảo luận phân tích, Ban Thường vụ Tỉnh ủy Quảng Ninh thống nhất.
Chỉ đạo đình chỉ công tác đối với ông Lê Hùng Sơn, Bí thư huyện ủy, Chủ tịch Ủy ban nhân dân huyện Cô Tô.
Bên cạnh đó, Ban Thường vụ Tỉnh ủy Quảng Ninh giao Ban Cán sự Đảng, Ủy ban Nhân dân tỉnh.
Chỉ đạo Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh đình chỉ công tác Chủ tịch Ủy ban nhân dân huyện Cô Tô.
Giao Ủy ban Kiểm tra Tỉnh ủy Quảng Ninh kiểm tra, xem xét, đề nghị thi hành kỷ luật đối với ông Lê Hùng Sơn.
Hiện tại, ông Lê Hùng Sơn bị đình chỉ công tác bí thư kiêm chủ tịch huyện Cô Tô để phục vụ điều tra.
Hành vi của ông Lê Hùng Sơn rất đáng lên án vì có biểu hiện tiêu cực, vi phạm đạo đức lối sống.
Vi phạm những điều đảng viên không được làm.
Vậy có bằng chứng nào để chứng minh ông Lê Hùng Sơn có biểu hiện tiêu cực?
Quý vị hãy cùng tiếp tục theo dõi.
Tiểu sử của ông Lê Hùng Sơn.
Ông Lê Hùng Sơn sinh năm 1982, quê huyện Tĩnh Gia, Thanh Hóa, trình độ tiến sĩ kinh tế.
Cử nhân ngoại ngữ, thạc sĩ kinh tế công nghiệp.
Ông Lê Hùng Sơn được điều động chỉ định giữ chức bí thư huyện ủy.
Giới thiệu để Hội đồng Nhân dân huyện Cô Tô bầu làm Chủ tịch Ủy ban Nhân dân huyện từ tháng 11 năm 2000.
Trước khi giữ chức bí thư huyện ủy Cô Tô, ông Sơn đã kinh qua các cương vị công tác sau đây.
Cán bộ phòng thương mại du lịch, Sở Kế hoạch và Đầu tư Quảng Ninh.
Thư ký Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh Quảng Ninh.
Phó phòng xây dựng cơ bản, hàm trưởng phòng xây dựng cơ bản.
Phó Giám đốc Trung tâm Hành chính công tỉnh Quảng Ninh.
Phó Bí thư Tỉnh đoàn, Bí thư Tỉnh đoàn Quảng Ninh.
Khi nhận chức bí thư huyện ủy Cô Tô, ông Sơn đã hứa sẽ cầu thị, tôn trọng, học hỏi.
Phát huy khả năng, kiến thức, tâm huyết của mình để chung sức, đồng lòng cùng tập thể ban chấp hành.
Ban Thường vụ, Thường trực huyện ủy triển khai thực hiện thành công nghị quyết Đại hội Đảng bộ huyện Cô Tô và Đảng bộ tỉnh.
Trong đó, trọng tâm là xây dựng chỉnh đốn Đảng, hệ thống chính trị trong sạch, vững mạnh.
Phát huy đoàn kết, dân chủ, đổi mới sáng tạo, huy động sức mạnh tổng hợp.
Thúc đẩy phát triển kinh tế xã hội nhanh, bền vững, nâng cao đời sống mọi mặt của nhân dân.
Đảm bảo vững chắc quốc phòng an ninh.
Khi được điều động làm bí thư huyện ủy Cô Tô vào tháng 11 năm 2000.
Ông Sơn được coi là bí thư cấp huyện trẻ nhất tỉnh Quảng Ninh và là một trong số các bí thư trẻ nhất cả nước.
Ngay sau khi nhận thông tin tố cáo, cơ quan công an đã trích xuất camera tại khách sạn.
Được cho là nơi xảy ra vụ việc, để điều tra vụ công dân tố cáo bí thư huyện đảo Cô Tô, Quảng Ninh hiếp dâm.
Sau đây là các hành vi của cán bộ công chức viên chức bị xử lý kỷ luật.
Theo đó, cán bộ công chức viên chức vi phạm các hành vi sau đây bị xử lý kỷ luật. 1.
Cán bộ công chức viên chức có hành vi vi phạm các quy định về nghĩa vụ của cán bộ, công chức, viên chức.
Những việc cán bộ, công chức, viên chức không được làm, nội quy quy chế của cơ quan, tổ chức, đơn vị.
Vi phạm đạo đức lối sống hoặc vi phạm pháp luật khác khi thi hành công vụ thì bị xem xét xử lý kỷ luật.
Mức độ của hành vi vi phạm được xác định như sau.
Vi phạm gây hậu quả ít nghiêm trọng là vi phạm có tính chất, mức độ tác hại không lớn.
Tác động trong phạm vi nội bộ, làm ảnh hưởng đến uy tín của cơ quan, tổ chức, đơn vị công tác.
Vi phạm gây hậu quả nghiêm trọng là vi phạm có tính chất mức độ tác hại lớn.
Tác động ngoài phạm vi nội bộ, gây dư luận xấu trong cán bộ, công chức, viên chức và nhân dân.
Làm giảm uy tín của cơ quan, tổ chức, đơn vị công tác.
Vi phạm gây hậu quả rất nghiêm trọng là vi phạm có tính chất, mức độ tác hại rất lớn.
Phạm vi tác động đến toàn xã hội, gây dư luận rất bức xúc trong cán bộ, công chức, viên chức và nhân dân.
Làm mất uy tín của cơ quan, tổ chức, đơn vị công tác.
Vi phạm gây hậu quả đặc biệt nghiêm trọng là vi phạm có tính chất mức độ tác hại đặc biệt lớn.
Phạm vi tác động sâu rộng đến toàn xã hội, gây dư luận đặc biệt bức xúc trong cán bộ, công chức, viên chức và nhân dân.
Làm mất uy tín của cơ quan, tổ chức, đơn vị công tác.
Theo thông tin chúng tôi nhận được, ông Lê Hùng Sơn bị đình chỉ công tác bí thư.
Kiêm chủ tịch huyện Cô Tô để phục vụ điều tra.
Vụ việc trích xuất camera tại khách sạn có những gì và thực hư chuyện bí thư huyện Cô Tô.
Bị tố cáo các hành vi đồi bại với cán bộ văn hóa có là sự thật hay không?
Chúng tôi sẽ tiếp tục cập nhật thông tin đến quý vị và các bạn.
Quý vị và các bạn vừa theo dõi tin tức mới nhất trên kênh YouTube Sức khỏe và Đời sống.
Thời điểm hiện tại, chúng tôi được nghe khá nhiều vụ việc liên quan đến nhiều cán bộ có chức vụ.
Địa vị nhưng lại có hành vi không đúng với thuần phong mỹ tục, chuẩn mực xã hội.
Tuy nhiên, không phải ai cũng đủ can đảm để đưa vụ việc này ra trước pháp luật.
Vì tâm lý vẫn còn sợ sệt, thậm chí bị đe dọa, đặc biệt là phụ nữ.
Khi chúng ta sống trong xã hội bình đẳng thì hãy nên đứng dậy lên tiếng về hành vi sai trái đó.
Để bảo vệ chính mình cũng như những người yếu đuối xung quanh.
Chúng tôi sẽ liên tục cập nhật những thông tin của vụ việc đến với quý vị và các bạn.
Chúc quý vị và các bạn một buổi tối vui vẻ. Xin chào và hẹn gặp lại.